Đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục làm việc tại Cần Thơ. Sau khi kiểm tra thực địa, đoàn đã nghe các nhà thầu, đơn vị quản lý dự án giao thông trên địa bàn báo cáo một số vấn đề liên quan đến nguồn vốn, thời gian thi công, chiều dài tuyến, phương thức quản lý, khai thác công trình sau khi hoàn thành.
Tại các buổi làm việc, các thành viên đoàn giám sát đã đặt câu hỏi với đại diện Bộ Giao thông Vận tải, các ban ngành liên quan và nhà đầu tư về các vấn đề quy định tiêu chí dự án đầu tư theo hình thức BOT, tiêu chí đánh giá năng lực của nhà đầu tư trong quá trình chỉ định thầu và thực hiện dự án, việc lập, thẩm định dự án, xác định giá trị công trình, phương án hoàn vốn, làm rõ lý do các trạm thu phí không bảo đảm khoảng cách 70 km khiến mật độ trạm thu phí dày đặc.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó trưởng đoàn thường trực Nguyễn Đức Kiên ghi nhận những hiệu quả kinh tế xã hội ban đầu của các dự án mang lại cho địa phương. Đoàn sẽ tiếp tục làm việc với Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính, đại diện Ngân hàng Nhà nước và giám sát tại một số địa phương như Long An, Bến Tre.